Một trong những yếu tố hàng đầu được huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội rút ra trong quá trình xây dựng nông thôn mới, đó là phát huy vai trò trung tâm của người dân.
Thành công chỉ có được khi người dân tin tưởng, hưởng ứng các chủ trương đường lối và tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Đây là mô hình nuôi cá lồng ứng dụng công nghệ sông trong ao ở xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Nhờ ứng dụng khoa học kỹ thuật, mô hình nuôi cá chép ứng dụng công nghệ này đã đem đến cho bà con nông dân tại xã Sài Sơn phương pháp nuôi bền vững, tạo vùng sản xuất tập trung và cuối cùng là sản phẩm an toàn cho người tiêu dùng Hà Nội.
Bản thân chúng tôi cũng đã tiếp cận được những khoa học kỹ thuật mới và áp dụng vào cái mô hình.
Sau khi mà được tiếp cận cái mô hình mới thì bản thân tôi nhận thấy là so với cái nuôi theo cái mô hình cũ ao đất.
Thì nó có những cái quản lý rất là thuận lợi.
Thứ nhất là về quản lý cái con giống nuôi, cái thứ hai nữa là quản lý về bệnh dịch thì nó rất là thuận lợi.
Còn đây là con đường bích họa ở xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Vốn là địa phương có chùa thầy nổi tiếng hàng thế kỷ, từ những bức tường rêu mốc, những người con của làng đã chung tay góp sức để tạo nên những bức vẽ thấm đẫm văn hóa dân tộc. Đây được xem.
Điểm nhấn tạo cảm giác thích thú cho du khách khi đến chùa Thầy.
Ủy ban nhân dân xã Sài Sơn phối hợp cùng với đoàn thanh niên tuyên truyền xã hội hóa để vẽ một con đường bích họa nhằm nâng cao tiêu chí nông thôn mới trên địa bàn xã Sài Sơn.
Cũng như với mục đích và nhân cái ngày lễ hội truyền thống ngày 7 tháng 3 với cái ý nghĩa của con đường là về mảnh đất Sài Sơn anh hùng.
Thì có thiền sư Từ Đạo Hạnh là.
Ông tổ của nghề múa rối nước đã dạy cho nhân dân múa rối nước trên địa bàn.
Người dân đồng thuận, người dân hiểu thì duy trì được thứ nhất là môi trường cảnh quan.
Hai nữa người dân nỗ lực để chung tay, đồng lòng, đồng sức để thực hiện mục tiêu phát triển quê hương.
Nâng cao thu nhập và tạo cảnh quan để phát triển, tạo diện mạo phát triển chung của huyện.
Và đặc biệt là người dân được có những.
Nhận thức cũng như là được hưởng thụ cái nông thôn mới một cách thực thụ.
Với tinh thần đoàn kết, trách nhiệm của từng cán bộ, đảng viên, sự nỗ lực của mỗi người dân.
Đang là động lực để Quốc Oai từng bước xây dựng nông thôn mới bền vững, đáng sống.